Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Và đoàn công tác Ban Tuyên giáo Trung ương đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy tỉnh Tuyên Quang.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Võ Văn Thưởng đã biểu dương những kết quả mà Đảng bộ và nhân dân.
Các dân tộc tỉnh Tuyên Quang đạt được trong phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo quốc phòng an ninh.
Xây dựng Đảng và hệ thống chính trị, sự nỗ lực cố gắng trong lãnh đạo, chỉ đạo trong công tác tuyên giáo của Đảng.
Ngoài ra, đồng chí Võ Văn Thưởng cũng chỉ ra một số khó khăn, hạn chế của tỉnh Tuyên Quang cần phải sớm khắc phục.
Nhất là trong kiểm điểm phê bình và tự phê bình để có giải pháp khắc phục sửa chữa.
Trước đó, ngày 20 tháng 7, đồng chí Võ Văn Thưởng cùng đoàn công tác của Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đến thăm và trồng cây lưu niệm tại khu di tích Ban Tuyên giáo Trung ương.
Thăm tặng quà các gia đình chính sách tại thôn Thia, xã Tân Trào, huyện Sơn Dương.
Dâng hương và trồng cây lưu niệm tại khuôn viên đền thờ Chủ tịch Hồ Chí Minh tại thành phố Tuyên Quang.